Thực hiện kết luận số 79 của Bộ Chính trị, từ ngày 17 đến ngày 22 tháng 8, Bộ Chính trị đã tiếp tục làm việc theo nhóm với 11 đảng bộ trực thuộc Trung ương.
Để cho ý kiến vào dự thảo các văn kiện và phương án nhân sự cấp ủy trước khi tiến hành Đại hội Đảng bộ nhiệm kỳ.
2020-2025. Nhóm 1 do đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ chủ trì đã làm việc với Đảng bộ tỉnh Lâm Đồng, Đồng Nai, Bình Phước.
Nhóm 2 do đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội chủ trì đã làm việc với Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh.
Nhóm 3 do đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư chủ trì đã làm việc với Đảng bộ tỉnh Yên Bái, Thái Nguyên, Lào Cai, Nam Định, Bình Thuận, Kon Tum, Gia Lai.

nhóm năm do đồng chí nguyễn thị kim ngân ủy viên bộ chính trị trúc ng integrity ngoại truyền đài hội mười ba của đảng có liên quan trực tiếp đến các đảng bộ
Đối với dự thảo báo cáo kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Ban Chấp hành Đảng bộ, Bộ Chính trị cho ý kiến chủ yếu về tính nghiêm túc.
Tính chiến đấu trong tự phê bình và phê bình của cấp ủy về nội dung và phương thức lãnh đạo, những kinh nghiệm tốt, cách làm mới trong lãnh đạo, chỉ đạo của cấp ủy và nhất là việc thực hiện nhiệm vụ chính trị tại địa phương.
Đối với phương án nhân sự của cấp ủy, Bộ Chính trị cho ý kiến về quá trình chuẩn bị nhân sự, số lượng ban chấp hành, ban thường vụ và về tiêu chuẩn, nhất là cơ cấu về độ tuổi, tỷ lệ tuổi trẻ, tỷ lệ nữ, tỷ lệ tái cử.
Căn cứ vào ý kiến kết luận của đồng chí chủ trì hội nghị và ý kiến của đồng chí Bộ Chính trị, Ban Bí thư, các ban, bộ ngành trung ương, các đảng bộ sẽ tiếp tục bổ sung, hoàn thiện dự thảo các văn kiện và phương án công tác nhân sự đại hội để tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ nhiệm kỳ.
Như vậy, tính đến ngày 22 tháng 8 năm 2020, Bộ Chính trị đã làm việc với 15 trên 67 đảng bộ trực thuộc Trung ương.